Các tổ chức tín dụng đồng thời điều chỉnh giảm lãi suất cho vay để hỗ trợ doanh nghiệp, cung cấp gần 100 chương trình, sản phẩm tín dụng hỗ trợ doanh nghiệp với nguồn vốn ưu đãi.
Trong đó có 15 chương trình áp dụng đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa, doanh nghiệp khởi nghiệp. Các quy trình cung cấp dịch vụ, biểu phí, lãi suất cũng được công bố công khai và cập nhật liên tục trên trang tin điện tử của ngân hàng.
Các phần mềm tiện ích sử dụng trên điện thoại giúp khách hàng tra cứu thông tin, trao đổi về chất lượng, giá cả dịch vụ.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội vừa ban hành công văn đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã quản lý việc tái đàn lợn trong thời gian diễn ra bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể, đối với vùng xảy ra dịch, sau 30 ngày không phát sinh dịch mới thì được tái đàn.
Các hộ chăn nuôi khi tái đàn phải đảm bảo yêu cầu lợn phải có nguồn gốc rõ ràng, được giám sát.
Kỳ theo quy định. Lợn vận chuyển từ các tỉnh ngoài phải có giấy chứng nhận kiểm dịch.
Trước khi tái đàn, phải báo với chính quyền, thú y địa phương và được chính quyền địa phương cho phép. Nếu không khai báo sẽ bị xử lý vi phạm.
Thưa quý vị và các bạn, bước vào cao điểm hè, các hãng hàng không trong nước đã tấp nập khai trương các đường bay mới nội địa và quốc tế.
Đồng thời tăng tần suất trên các đường bay hiện có. Ở thời điểm hiện tại, lượt khách tại các cảng Nội Bài và Tân Sơn Nhất đang tăng dần từ 3% đến 5%.
Vietjet Air cho biết sẽ cung cấp thêm hàng trăm nghìn chỗ, tập trung trên các đường bay nội địa và châu Á.
Vietnam Airlines cũng cho biết trong 3 tháng hè cao điểm sẽ tăng gần 600.000 chỗ. Jetstar tăng 10% số chuyến bay, đồng thời mở thêm 3 đường bay mới.
Bamboo Airways tung ra hàng nghìn vé máy bay ưu đãi có giá từ 199.000 đồng trên toàn bộ 20 đường bay nội địa.
Theo thông tin từ Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn, bắt đầu từ tháng 6 năm 2000.
Vé tàu khứ hồi sẽ giảm giá tới 10% cho nhiều mác tàu tuyến Bắc Nam.
Chương trình này được áp dụng khi hành khách mua vé tàu khứ hồi trong 3 tháng hè và từ ngày 3 tháng 9 đến cuối năm 2015.
Chương trình chỉ áp dụng cho hành khách mua vé cá nhân, không áp dụng cho hành khách mua vé tập thể.
Khách mua vé phải đảm bảo vé đúng người mua, có hóa đơn điện tử, mã số thuế và ga đi, ga đến.
Thưa quý vị và các bạn, quả vải Việt Nam xuất khẩu chính ngạch vào thị trường Trung Quốc đang có giá cao.
Do vải Trung Quốc sắp hết vụ, còn vải sớm của Việt Nam đã cho thu hoạch được khoảng 10 ngày nay.
Cụ thể, tại chợ đầu mối ở thị xã Bằng Tường, giá trái vải đầu mùa hiện khoảng 90.000 đồng một kg.
Vụ vải năm nay phía Trung Quốc đặt ra yêu cầu đối với trái vải phải có mã vùng trồng, mã cơ sở đóng gói, tem truy xuất nguồn gốc.
Cơ quan chức năng nước này cũng đã chấp thuận 149 mã vùng trồng vải thiều của tỉnh và 86 cơ sở đóng gói.
Sẵn sàng các điều kiện và đáp ứng đủ số lượng xuất khẩu.
Dự báo khi vải vào chính vụ, giá sẽ cao hơn.